Người dân di chuyển về thủ đô Hà Nội trong hôm nay sẽ gặp khó khăn hơn.
Khi không khí lạnh tăng cường kèm theo cả mưa.
Với những quý vị lựa chọn phương tiện là xe mô tô thì hãy sử dụng găng tay không thấm nước.
Để che chắn đôi tay của mình, tránh tình trạng rét cóng có thể làm mất cảm giác khi lái xe rất nguy hiểm.
Trái ngược hoàn toàn với thủ đô Hà Nội thì thời tiết ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Nam Bộ hôm nay lại thuận lợi hơn cho hành trình trở lại các thành phố lớn.
Trời quang đãng, có nắng, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Tuy vậy cũng mong quý vị hãy di chuyển thật chậm rãi và tuân thủ sự điều tiết của lực lượng cảnh sát giao thông.
Bởi với lượng lớn phương tiện đổ về các cửa ngõ thì lực lượng chức năng cũng rất vất vả.
Để phân luồng đảm bảo giao thông thông suốt.